Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã họp phiên thứ tư, thảo luận về dự thảo báo cáo kết quả.
Tổng kết công tác cải cách tư pháp năm 2017, nhiệm vụ năm 2018, dự thảo chương trình làm việc của Ban chỉ đạo năm hai nghìn mười chín.
Đồng thời, cho ý kiến về báo cáo của Đảng đoàn Hội Luật gia Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Cùng tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Sau khi nghe ý kiến các thành viên trong Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, phát biểu kết luận phiên họp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá trong năm 2017, Ban chỉ đạo đã thực hiện nghiêm túc chủ trương.
Tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện chiến lược cải cách tư pháp do Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng thông qua.
Và các văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị, lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan tổ chức có liên quan.
Triển khai thực hiện chiến lược cải cách tư pháp theo đúng chức năng, nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, Chủ tịch nước cũng lưu ý một số mặt còn tồn tại, đặc biệt là việc lãnh đạo triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp của các cấp ủy, tổ chức đảng có liên quan.

Về đề xuất của Đảng đoàn Hội luật gia Việt Nam trong việc xây dựng chỉ số tư pháp.
Chủ tịch nước cho rằng đây là vấn đề mới, phức tạp, liên quan đến hoạt động của nhiều cơ quan.
Tổ chức trong hệ thống tư pháp. Do vậy, trong quá trình triển khai nghiên cứu.
Đề nghị Hội Luật gia Việt Nam cân nhắc kỹ ý kiến của các thành viên ban chỉ đạo và ban thư ký.
Tại phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cơ bản đồng ý về việc.
Xây dựng đề án về đổi mới, tăng cường hòa giải, đối thoại trong giải quyết tranh chấp dân sự.
Khiếu kiện hành chính của Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Chủ tịch nước yêu cầu Tòa án Nhân dân tối cao đề xuất việc hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Và các điều kiện bảo đảm triển khai thực hiện phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng và yêu cầu thực tiễn.